Giám định tác phẩm mỹ thuật, tác phẩm nhiếp ảnh ở Việt Nam là một công việc hoàn toàn mới.
Và chưa có tiền lệ, chưa có kinh nghiệm, chưa có máy móc trang thiết bị kỹ thuật.
Tất cả chỉ là con số 0.
Đó là chia sẻ của ông Vi Kiến Thành, Cục trưởng Cục Mỹ thuật, Nhiếp ảnh và Triển lãm.
Tại hội thảo công tác giám định tác phẩm mỹ thuật, nhiếp ảnh thực trạng và giải pháp.
Được tổ chức vào ngày 18 tháng 7 vừa qua tại Hà Nội.
Công tác giám định tác phẩm mỹ thuật nhiếp ảnh đang đứng trước ba khó khăn lớn.
Đó là thiếu các điều luật quy định về hoạt động giám định tác phẩm nghệ thuật.
Để làm các kiểm tra kỹ thuật hiện nay phải hoàn toàn nhờ vào con người và máy móc.
Của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Đây là những trở ngại lớn không thể khắc phục một sớm một chiều.
Tuy nhiên, ở các nước có thị trường mỹ thuật, tức là có mua bán, kinh doanh các tác phẩm mỹ thuật.
Nhiếp ảnh thì đều có các tổ chức cá nhân làm công tác giám định tác phẩm.
Cấp giấy chứng nhận giám định tác phẩm để tác phẩm đó tham gia vào hoạt động mua bán đấu giá.
Việt Nam là nước duy nhất trên thế giới mà công giám định tác phẩm mỹ thuật lại do cơ quan quản lý nhà nước thực hiện.
Vì vậy, Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh triển lãm kêu gọi các tổ chức cá nhân hãy nhiệt tình và mạnh dạn thành lập.
Tổ chức hoạt động giám định tác phẩm mỹ thuật để Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm sớm rút ra khỏi hoạt động này.